thưa quý vị để đáp ứng nhu cầu tuyển dụng ngày càng cao trong kỷ nguyên công nghệ số

Tích lớn hơn, thay hệ thống ống bằng các bể lọc. Thưa quý vị, để đáp ứng nhu cầu tuyển dụng ngày càng cao trong kỷ nguyên công nghệ số.
Mới đây, công ty khởi nghiệp Furhat Robotics của Thụy Điển đã.
Robot này có tên là Tengai, cao 41 cm, nặng 3,5 kg, có thể phỏng vấn trực tiếp với ứng viên xin việc.
Giống như nhà tuyển dụng, Tengai có thể đưa ra một loạt câu hỏi liên quan đến công việc cho ứng cử viên.
Tengai do công ty công nghệ Furhat Robotics có trụ sở ở Thụy Điển nghiên cứu chế tạo.
4 năm qua, công ty đã nỗ lực xây dựng một chương trình máy tính giúp robot có thể nói chuyện, phân tích dữ liệu đưa vào và có biểu cảm như con người.
Từ tháng 10 năm 2018, Verhaert Robotics đã hợp tác với một trong những công ty tuyển dụng nhân sự lớn nhất Thụy Điển.
Để thử nghiệm robot Tengai và đã thu được kết quả khả quan.
Dự kiến, robot Tengai sẽ được đưa vào tuyển dụng nhân sự thực tế vào đầu tháng 5 tới.
Và có thể sẽ được ứng dụng rộng rãi khắp Thụy Điển vào cuối năm 2020.
Việc sử dụng máy in 3D để in các bộ phận cơ thể người đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên mới đây, những nhà nghiên cứu Mỹ cho biết đã phát triển thành công một máy in sinh học 3D.
Đã có thể in lớp da trực tiếp lên từng vết thương, giúp vết thương hở ổn định và lành nhanh hơn.
Bằng cách kết hợp hệ thống hình ảnh với máy in sinh học 3D.
Các nhà nghiên cứu tại Wake Forest Institute của Mỹ đã có thể in lớp da trực tiếp lên từng vết thương trên heo và chuột.
Điểm độc đáo của công nghệ này là tính di động của hệ thống.
Và khả năng quản lý các vết thương mở rộng tại chỗ bằng cách quét và đo chúng.
Để gửi các tế bào trực tiếp vào nơi cần thiết để tạo ra.
Phương pháp mới này đã đem lại kết quả là vết thương ổn định, không co giãn và đóng lại nhanh chóng trong vòng 2 tuần.
Lớp biểu bì cũng hình thành trong vòng 2 tuần so với từ 4 đến 6 tuần như trước.
Vì vậy, bước tiếp theo sẽ là tiến hành thử nghiệm lâm sàng ở người.
Mỹ đang phải đối diện với một cuộc khủng hoảng thuốc giảm đau nhóm opioid.
Khi mà số người chết do lạm dụng thuốc ngày càng tăng nhanh.
Để giảm thiểu tình trạng đột quỵ vì sử dụng thuốc giảm đau quá liều.
Các nhà khoa học Mỹ vừa cho ra mắt một ứng dụng dùng công nghệ sóng âm.
Có khả năng kiểm soát hơi thở người dùng thuốc và tự động gọi cứu hộ nếu có bất thường xảy ra.
Nếu bạn dùng thuốc giảm đau, hãy đảm bảo ứng dụng đã được mở.
Đây không phải là lời gợi ý vu vơ mà theo các nhà khoa học tại Đại học Washington ở Seattle, Mỹ.
Ứng dụng Second Chance thực sự có khả năng phòng ngừa tình trạng đột tử khi dùng thuốc giảm đau quá liều.
Sóng âm phát ra từ loa điện thoại và phản xạ khi gặp cơ thể người.
Sự chuyển động của lồng ngực sẽ tạo nên những dao động của sóng âm phản xạ.
Vì thế nếu hơi thở có dấu hiệu bất thường, ứng dụng sẽ ngay lập tức ghi nhận được.
Thiết bị có khả năng phát và nhận sóng âm phản xạ trong vòng gần 1 mét.
Các nhà khoa học hiện đang phát triển khả năng tự động gọi điện tới số điện thoại khẩn cấp 911.
Hoặc liên hệ người thân, bạn bè khi nhịp thở của người dùng thuốc được ghi nhận xuống thấp hơn mức 7 lần một phút.
Thêm một tin vui đến từ các nhà khoa học Mỹ, đó là mới đây.
Các nhà khoa học nước này thông báo.
Đã thành công bước đầu trong việc sử dụng công cụ chỉnh sửa gen để khắc phục một dạng đột biến gen.
Gây ra căn bệnh thiếu máu hồng cầu hình liềm khá nguy hiểm với người bệnh và có thể gây tử vong.
Các nhà nghiên cứu tại Viện Y tế Quốc gia Mỹ cho biết họ đã sử dụng các kỹ thuật trị liệu gen.
Để bổ sung một gen sửa chữa vào cơ thể bệnh nhân bằng cách đặt gen này vào trong một loại virus.
Virus sau đó được đưa vào tủy xương đã được làm sạch tế bào tủy bình thường.
Để tạo không gian cho gen khỏe mạnh sinh ra khi virus nhân bản.
Phương pháp đã được thử nghiệm lâm sàng trên 9 bệnh nhân tình nguyện.
Kết quả thử nghiệm lâm sàng trên một nhóm bệnh nhân nhỏ rất ngoạn mục.
Nếu nhìn vào công thức máu của những bệnh nhân mắc bệnh này.
Có thể thấy có vẻ như họ không còn mắc bệnh nữa.
Bây giờ thì vẫn còn hơi sớm bởi chúng tôi mới chỉ theo dõi họ khoảng một năm.
Nhưng có thể nói đây sẽ là một phương pháp chữa bệnh hiệu quả.
Một trong các vấn đề đặt ra là chi phí chữa trị căn bệnh này khá đắt đỏ.
Trong khi bệnh nhân mắc bệnh này phần lớn lại ở châu Phi.
Các nhà khoa học Anh đã phát triển một loại đất tái chế từ rác thải hữu cơ.
Và nguyên vật liệu tái chế có độ màu mỡ còn hơn cả đất tự nhiên.
Thông tin thú vị này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Nhóm nghiên cứu Đại học Plymouth đang thử nghiệm tạo ra các loại đất màu.
Bằng việc trộn chất thải hữu cơ, đất sét, cát và vỏ cây với những công thức khác nhau.
Chất thải được sử dụng có thể là chất thải trong vườn hay thực phẩm thừa trong nhà.
Những loại đất này sau đó được thử nghiệm với cây trồng để tìm ra công thức tốt nhất.
Trong thời gian 12 đến 18 tháng, nhóm nghiên cứu cũng sẽ kiểm nghiệm độ thích ứng.
Với những điều kiện khắc nghiệt như lũ hay hạn để đảm bảo loại đất mới có thể phổ biến trên toàn thế giới.
Với mục tiêu tạo ra các vụ mùa giá trị cao, đặc biệt ở các nước đang phát triển.
Việc sử dụng một sản phẩm vốn là chất thải và biến nó thành đất.
Không chỉ có nghĩa là bạn đang giúp khôi phục một vùng đất.
Mà còn giúp giảm thiểu rác thải.
Theo Tổ chức Nông lương Thế giới FAO, 1/3 diện tích đất trên thế giới sẽ bị thoái hóa chất lượng.
Và nếu tốc độ thoái hóa hiện nay tiếp diễn, toàn bộ diện tích đất màu trên thế giới sẽ biến mất trong vòng 60 năm.
Sáng kiến này được thực hiện trong nỗ lực nhằm đối phó với mối đe dọa an ninh lương thực toàn cầu.
Do tình trạng thoái hóa đất nông nghiệp tạo ra các vụ mùa giá trị cao, đặc biệt ở các nước đang phát triển.